Từ năm 2022 trở đi, SCB đã xây dựng kế hoạch xử lý dứt điểm nợ xấu và tài sản tồn đọng, đa dạng hóa cổ đông với sự tham gia của nhà đầu tư nước ngoài. Tuy nhiên, trước khi đề án cơ cấu 2022-2028 được phê duyệt, thì bà Lan bị khởi tố.
Về nguyên nhân dẫn đến vụ án này, theo luật sư Hoài.
Các vấn đề trong cơ chế vận hành, quy trình hoạt động cho vay của ngân hàng SCB.
Ngoài ra còn xuất phát từ mặt chủ quan trong nhận thức của bà Lan với tư cách cổ đông và đại diện nhóm cổ đông lớn của SCB.
Luật sư Hoài chỉ ra rằng khó khăn của SCB sau hợp nhất bắt nguồn từ khoản vay tín dụng tồn tại của ngân hàng cũ do các khoản lỗ, nợ xấu đã tích lũy nhiều năm.
Theo luật sư, bà Trương Mỹ Lan không ký bất kỳ hồ sơ vay và đảm bảo tiền vay nào, nhưng phải đưa toàn bộ tài sản, dự án có giá trị nhằm đảm bảo khoản vay tái cơ cấu.
Đối với tội tham ô tài sản, luật sư Hoài cho rằng cơ quan tiến hành tố tụng phải chứng minh bà là chủ thể đặc biệt, là người có chức vụ, quyền hạn và có trách nhiệm quản lý đối với tài sản chiếm đoạt. Về số tiền bị cáo buộc chiếm.

cơ quan tiến hành tố tụng phải chứng minh bà là chủ thể đặc biệt là người có trách nhiệm quản lý đối với tài sản chiếm đoạt
cơ quan tiến hành tố tụng phải chứng minh bà là chủ thể đặc biệt là người có trách nhiệm quản lý đoạt